Lợi dụng sự tin tưởng của bạn, đối tượng Đoàn Lưu Bình trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã lừa lấy chiếc xe máy của bạn mang đi cầm cố để lấy tiền tiêu xài.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, Công an tp Huế đã ra lệnh bắt tạm giam Đoàn Lưu Bình.
Để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 25 tháng 9, nhận được tin báo của anh Thi Hoài Duy, nhân viên của đoàn ô tô tỉnh Quảng Nam.
Đang biểu diễn tại thành phố Huế đã cho bạn tên là Đoàn Lưu Bình mượn xe mô tô đi có việc.
Sau đó thì biến mất. Lực lượng công an hình sự, công an thành phố đã nhanh chóng tiến hành điều tra truy xét.
Chỉ sau một ngày, lực lượng công an đã xác định được Duy đang ở bến xe quận Hòa Công Bắc.
Nên đã phối hợp cùng công an thành phố Đà Nẵng tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận do hết tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đem xe mô tô của bạn đi cầm cố.
Sau đó sẽ bắt xe vào Đà Nẵng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Lười lao động nhưng lại muốn có tiền tiêu xài phục vụ mục đích cá nhân.
Nhiều đối tượng đã bất chấp pháp luật để trộm cắp tài sản của người khác.
Liên tiếp trong những ngày qua, công an hai tỉnh Bình Định và Nam Định đã bắt giữ được 4 đối tượng.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Hai đối tượng gồm Trần Công Trí và Trần Quang Dự cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị công an tỉnh Bình Định bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của bà Lương Thị Hoa trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Hai đối tượng trên đã đột nhập khiêng cả chiếc két sắt bên trong có tiền vàng giá trị khoảng 200 triệu đồng.
Và trộm cắp nhiều tài sản trong nhà bà Hoa.
Sau khi trộm cắp, hai đối tượng đang tìm nơi vắng vẻ để phá khóa kết sắt lấy tài sản bên trong.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Duy Khanh và Phạm Thị Ly cùng chú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Khanh và Đi đột nhập vào nhà anh Nguyễn Văn Quang ở xã Trực Đại, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Cậy tủ lấy trộm 95 triệu đồng.
Số tiền này hai đối tượng dùng ăn tiêu và chơi tài xỉu trên mạng và bị thua hết.
Công an huyện Trực Ninh còn điều tra phát hiện Vũ Duy Khanh chính là thủ phạm của một số vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Hải Hậu.
Vâng, không chỉ tại Nam Định hay Bình Định mà có thể khẳng định rằng tình trạng trộm cắp tài sản.
Đang thực sự trở thành một vấn nạn rất đáng báo động.
Thời gian gần đây thì Công an thành phố Huế cũng cho biết là đơn vị liên tiếp nhận được đơn trình báo.
Cũng như là làm rõ nhiều vụ án liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Tài sản mà bọn tội phạm nhắm đến không chỉ là những vật dụng nhỏ dễ mang đi như điện thoại hay là máy tính bảng.
Mà chúng thậm chí còn nhắm đến những loại tài sản lớn có giá trị như là xe đạp điện hay là xe máy.
Vâng, hành vi của các đối tượng trộm cắp tài sản thì chắc chắn sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Tuy nhiên cũng phải thấy được rằng là các đối tượng thường hay lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Chính vì vậy tôi nghĩ rằng bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thì người dân cũng cần nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Vâng, đúng là như vậy.
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự để được thực hiện tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để một lần nữa nhìn lại một số nguyên nhân sơ hở của người dân mà bọn trộm cắp thường lợi dụng để gây án.
Đây là đối tượng Lê Minh Quân, trú tại xã Phú Thượng, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị công an tp Huế bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Quân là sinh viên của một trường cao đẳng tại Huế.
Để có tiền tiêu xài và chơi game, Quân đã theo dõi và biết được tiệm máy tính của anh Quách Đình Nhân.
Ở số 122 Nguyễn Sinh Cung, thành phố Huế.
Ban đêm không có người trông coi nên đối tượng đã chuẩn bị các phương tiện dụng cụ.
Rồi đến quán của anh Nhân phá khóa cửa sắt và bẻ sắt rào chắn cửa sổ, đột nhập lấy trộm tài sản.
Gồm 6 máy tính xách tay các loại, 8 ổ cứng trị giá hơn 60 triệu đồng. Khi mà nghe tin nhân dân ở gần đó bảo cho tôi biết là cửa hàng.
Tôi bị kẻ trộm bẻ khóa đột nhập thì tôi chạy lên cửa hàng của mình và phát hiện thấy cửa hàng của mình.
Bị kẻ gian bẻ khóa ở lớp ngoài, nhưng tới lớp khóa của cửa kính bên trong của cửa hàng mình thì không bị đục.
Nhưng mà tụi nó mở không được. Thì tôi mới đi qua phía bên cửa sổ thì thấy kẻ trộm đã bẻ khóa song sắt của mình.
Và chui vào bên trong lấy trộm hết những cái 10 cái laptop bên phía trong cửa hàng của mình.
Còn đây là nhóm các đối tượng gồm Lê Văn Dũng, Nguyễn Quốc Cường, Nguyễn Đăng Bảo và Nguyễn Văn Sưa.
Cùng chú tại thành phố Huế đã bị công an thành phố bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua điều tra, được biết nhóm đối tượng này đã bỏ học, thường đi lang thang thuê nhà nghỉ để tụ tập.
Rồi tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện nhà số 109/2 Lê Ngô Cát, phường Thủy Xuân, thành phố Huế, trên tầng 2 không đóng cửa.
Nên Bảo và Dưa ở ngoài cảnh giới để Dũng và Cường lén lút đột nhập vào bên trong nhà.
Lấy trộm một máy tính xách tay rồi đem cầm cố để lấy tiền tiêu xài.
Với phương thức thủ đoạn của các đối tượng là thường đi khảo sát, nắm tình hình.
Thiếu cảnh giác của mọi người trong việc bảo vệ tài sản như để xe ở ngoài vỉa hè.
Không có người trông coi, đóng chốt khóa cửa không cẩn thận khi ra ngoài hay đi ngủ.
Thì lén lút trèo qua rào, phá khóa cửa, chui qua cửa thông gió, đột nhập vào bên trong trộm cắp tài sản.
Thời gian vừa qua, đội cảnh sát điều tra hình sự đã điều tra khám phá một số vụ án liên quan.
Tới các đối tượng trộm cắp ban đêm, ban ngày ở trên địa bàn toàn thành phố.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này chủ yếu nhằm vào các nhà sơ hở.
Không có người trông coi, bọn chúng chủ yếu là lợi dụng sơ hở vào ban đêm để đột nhập.
Có một số đối tượng lợi dụng các cái phòng trọ của sinh viên để lợi dụng hoạt động như cắt khóa, phá khóa.
Rồi lợi dụng sơ hở của chủ nhà.
Không có người trông coi, bọn chúng dùng kéo, kềm hoặc là gắp chốt để đột nhập vào nhà.
Để nhằm đạt được cái mục đích là lấy được tài sản của khổ chủ.
Qua điều tra các vụ việc trên cho thấy, để thực hiện thành công các vụ trộm cắp.
Ngoài phương thức thủ đoạn tinh vi của bọn tội phạm thì sự sơ hở của mọi người.
Trong việc bảo vệ tài sản là nguyên nhân chính cho bọn tội phạm lợi dụng thực hiện trót lọt các vụ trộm.
Vì vậy, để thực hiện có hiệu quả trong việc tấn công chấn áp tội phạm trộm cắp tài sản.
Ngoài nỗ lực của lực lượng công an thì người dân cần đề cao trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Tránh để bọn tội phạm lợi dụng gây án.
Một thông tin đáng chú ý đến từ Hưng Yên, Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên cho biết.
Đã di lý đối tượng Nguyễn Xuân Lâm từ tỉnh Kiên Giang về tới công an huyện Tiên Lữ.
Để điều tra về tội danh chiếm đoạt trẻ em. Lâm là đối tượng bị truy nã từ tháng 6 năm 2000.
Cơ quan công an cho biết ngày 30 tháng 6, Nguyễn Xuân Lâm và Nguyễn Văn Dương.
Cùng chú tại huyện Tiên Lữ.
Đã điều khiển xe máy qua cổng nhà ông Nguyễn Văn Thắng.
Phát hiện cháu Nguyễn Hải Yến sinh năm 2012 là cháu nội của ông Thắng đang chơi ngoài sân.
Lâm yêu cầu Dương dừng xe, sau đó bế cháu Yến bỏ chạy.
Ông Thắng đuổi theo và đã giằng lại được cháu Yến.
Trong lúc vật lộn, Lâm đã rút trong người ra một quả lựu đạn đe dọa ông Thắng để bỏ trốn.
Tuy nhiên, được sự hỗ trợ của người dân, Dương và Lâm đều bị bắt giữ.
Trên đường dẫn giải hai đối tượng về trụ sở Ủy ban nhân dân xã để làm việc.
Tư duy của học sinh, cái cách suy luận.
Của học sinh nó như thế nào.
Nhưng mà trắc nghiệm thì mình có thể đánh giá.
Tri thức của học sinh, cái độ phủ kín của nó.
Được. Thế trong thời gian vừa qua.
Là có cái tranh luận nhiều.
Nhưng mà cuối cùng bộ vẫn quyết định.
Thì tôi cho rằng cái này.
Nó không có ảnh hưởng gì đấy.
Cái vấn đề đánh giá học sinh cả.
Kỳ thi và xét tuyển 2000.
hai nghìn mười sáu vừa rồi thì nhiều chuyên gia
Giáo dục cho rằng là học sinh.
Vừa phải trải qua kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì lại phải bước vào một trận.
Đánh đố và rất bị động.
Đối với nhà trường cũng như thí sinh.
Vậy thì theo quan điểm của Phó giáo sư.
Cái phương án mà Bộ công bố năm 2014.
Thì có giải quyết được cái tình trạng này hay không ạ?
Vâng, cái phương án.
Năm nay thì cùng với cái thi.
Tốt nghiệp phổ thông thì học sinh.
Hoàn toàn có thể đăng ký vào các cái trường.
Năm ngoái thì là.
Học sinh như vậy là.
Đợt 1 thì anh được đăng ký hai trường.
Và bốn nguyện vọng.
Đợt 2 thì anh đã được đăng ký.
Trường là 6 nguyện vọng.
Do vậy cho nên.
Cái độ ảo nó rất là nhiều.
Nhưng mà năm nay thì bộ sẽ.
Áp dụng một cái phương pháp lọc ảo.
Có thể là cái số học sinh.
Có thể đăng ký vào một khối lượng trường.
Tương đối lớn.
Do đó cho nên nếu học sinh.
Mà không trúng được cái trường nào.
Thì nó sẽ rơi xuống trường khác.
Và nó không trúng cái trường thứ hai.
Thì nó sẽ rơi trường thứ ba.
Cái điều đấy sẽ tạo điều kiện là.
Tránh được cái ảo cho học sinh nhiều lắm.
Vậy với cái phương án.
Thi và xét tuyển chính thức.
Bộ Giáo dục Đào tạo vừa công bố.
Thì có giúp cho các trường đại học cao đẳng.
Chủ động hơn trong vấn đề tuyển sinh.
Và có giúp cho các em học sinh.
Là tránh được cái sự lúng túng.
Như các kỳ thi năm trước hay không ạ?
Như vậy để học sinh đã đỡ phải lúng túng.
Tất cả thì năm nay là.
Bộ cho phép học sinh có thể.
Đăng ký ngay tại nhà trường.
Qua các sở giáo dục.
Và thậm chí anh có thể đăng ký.
Và anh có thể đăng ký.
Vọng đó và bộ sẽ.
Với nhiều trường.
Và bộ sẽ gộp nhiều trường trở lại.
Để bộ xử lý.
Một cái phần mềm lọc ảo.
Do đó điều nó sẽ giúp.
Cho học sinh ngay cả đợt đầu.
Thì học sinh cũng đã có thể biết được.
Mình trúng tuyển ở.
Ở cái trường nào.
Thì đấy là cái điều mà sẽ tạo điều kiện.
Nhẹ nhàng đối với học sinh nhất.
Thế còn đối với các trường thì sao ạ?
Đối với các trường thì cũng thế thôi, nếu các trường.
Thấy rằng để mình đỡ thì mình.
Tham gia vào trong mình đăng ký.
Mình tham gia vào trong cái phần mềm lọc ảo.
Của bộ thì như vậy thì.
Các trường cũng rất là nhẹ nhàng chứ không có.
Cái gì mà nặng nhọc cả. Còn phụ huynh.
Thì chăm chút con của mình ở đây.
Nhắc nhở cho các con mình.
Phải siêng năng học tập, chăm chỉ học tập.
Như vậy là tôi nghĩ là đủ rồi.
Chứ không cần phải đi theo.
Cái việc dạy thêm, học thêm.
Tràn lan mất nhiều thì giờ.
Xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ ạ.
Vâng, trên nhiều phương tiện truyền thông.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã khẳng định.
phương án thi năm hai nghìn mười bảy
Đã được lên lộ trình từ 3 năm trước.
Điều đáng tiếc là ở chỗ lộ trình đó.
Chưa được thông tin một cách đầy đủ tới toàn thể xã hội.
Khiến cho chúng ta luôn có cảm giác bất ngờ.
Trước mỗi lần đổi mới.
Thực tế là mỗi khi có sự cải tiến thay đổi nào.
Về thi cử, tuyển sinh đại học.
Ngành giáo dục và đào tạo luôn vấp phải.
Nhiều ý kiến dư luận trái chiều.
Hy vọng với phương án thi xét tuyển năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ giảm áp lực cho xã hội.
Cho các thí sinh và đạt được mục tiêu.
Như Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề ra.
Chương trình tiếp tục với thông tin liên quan đến.
Sự việc cá chết hàng loạt ở Hồ Tây.
Ubnd tp Hà Nội vừa đưa ra cảnh báo.
Người dân không được vớt cá chết hàng loạt.
Ở Hồ Tây để ăn khi chưa có.
Kết luận chính xác về nguyên nhân xảy ra sự việc.
Chiều qua ngày 2 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nguyễn Đức Trung đã đến hiện trường tại khu vực.
Đường Nguyễn Đình Thi trực tiếp chỉ đạo.
Công tác xử lý tình trạng cá chết hàng loạt.
Sau khi khảo sát hiện trường, Ubnd thành phố.
Đã lập ban chỉ huy xử lý.
sự cố và khẩn trương triển khai.
Bảy biện pháp cấp bách gồm huy động.
Các cơ đơn vị chức năng tập trung lực lượng.
Phương tiện để vớt cá chết đưa đi xử lý.
Giao công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Thu gom, vận chuyển toàn bộ số cá chết.
Đưa lên bãi rác Nam Sơn để.
Chôn lấp xử lý bảo vệ môi trường.
Sở Y tế đã đưa lực lượng xuống hiện trường.
Phun thuốc phòng chống dịch bệnh, xử lý ô nhiễm.
Môi trường xung quanh hồ.
Công an tp Hà Nội chỉ đạo phòng cảnh sát.
Môi trường và cơ quan giám định tiến hành.
Lấy mẫu nước trên diện rộng từ.
Trong bờ ra giữa hồ, từ tầng nước.
Mặt đến tầng nước sâu nhằm xác định.
Nguyên nhân, bước đầu kết quả kiểm tra.
Nhanh cho thấy toàn bộ nước mặt của Hồ Tây.
Không có oxy, chỉ số oxy bằng không.
Lấy mẫu cá sống, cá chết đưa đi.
Giám định nhằm xác định nguyên nhân cá chết.
Và cá có bị nhiễm các chất độc hại hay không.
Sở Xây dựng Hà Nội bố trí.
10 máy lọc nước tạo oxy.
Đưa vào hoạt động trên mặt hồ.
Tiến hành mua bổ sung thêm máy đảm bảo.
Tạo oxy để cứu sống cá.
Còn sống ở các tầng nước sâu.
Đồng thời với việc vớt cá.
Xử lý bằng biện pháp trên, thành phố.
Tiến hành sử dụng chế phẩm.
Làm sạch hồ Redoxy 3C.
Loại chế phẩm mới được sử dụng làm sạch.
Một số hồ trên địa bàn thành phố.
Nhằm nhanh chóng làm sạch nước hồ.
Khử mùi và tạo oxy.
Tại các tầng nước sâu.
Ubnd tp Hà Nội cảnh báo người dân.
Không vớt sử dụng cá chết tại Hồ Tây.
Trong các ngày vừa qua làm thực phẩm.
Khi chưa có kết luận chính xác.
Của cơ quan chức năng về việc có hay không.
Các chất độc hại trong cá, đảm bảo.
An toàn tính mạng và sức khỏe cho nhân dân.
Thông tin do phóng viên của chúng tôi vừa ghi nhận.
Trên địa bàn huyện Trần Văn Thời.
Đã xuất hiện ổ dịch cúm gia cầm đầu tiên.
Trong năm nay, ổ dịch xảy ra tại hộ.
Ông Lê Văn Út ở ấp Rạch Nhum.
Xã Khánh Bình Đông.
Ông Lê Văn Út cho biết vào sáng ngày 27 tháng 9.
Gia đình ông phát hiện hàng trăm con gà vịt.
Bị chết. Nhận được tin thông báo.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Cà Mau.
Đã lấy mẫu gửi cơ quan thú y.
Vùng 7 xét nghiệm và cho kết quả.
Dương tính với virus h năm n.
Chi cục chăn nuôi và Thú y.
Tỉnh Cà Mau đã phối hợp với địa phương.
Điều tra tổng đàn gia cầm trong khu vực.
Ổ dịch bán kính 2 km.
Tiêm vaccine bao vây ổ dịch. Đồng thời.
Thành lập tổ phun xịt hóa chất tiêu độc sát trùng.
Trên địa bàn ấp trong 3 ngày.
Riêng tại ổ dịch, ngành thú y tiến hành.
Tiêu độc sát trùng liên tục trong 7 ngày.
Sau 4 ngày ra quân xử lý.
Trạm cảnh sát giao thông Thăng Bình thuộc.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Đã xử lý hơn 30 trường hợp với tổng số.
Tiền phạt hàng chục triệu đồng.
Trong số đó, nhiều phương tiện vận chuyển vật liệu xây dựng.
Tôn sắt dài quá kích thước rất nguy hiểm.
Hầu hết các phương tiện đều được đăng ký.
Biển số ở các tỉnh phía Nam.
Còn chủ điều khiển phương tiện thì.
Không có giấy phép lái xe hạng A3 theo quy định.
Tất cả các trường hợp vi phạm.
Khi cảnh sát giao thông lập biên bản.
Đều dùng đủ lý lẽ biện hộ.
Xin lực lượng bỏ qua.
Tuy nhiên, khi được các chiến sĩ giải thích cặn kẽ lỗi vi phạm.
Sự nguy hiểm khi chở hàng cồng kềnh lưu thông trên đường.
Đặc biệt là dẫn chứng vụ tai nạn giao thông.
Thương tâm thời gian qua liên quan đến.
Việc chở hàng cồng kềnh.
Những người điều khiển đã phần nào hiểu và chấp nhận.
Trong khi đó.
Tại tỉnh Bình Định.
Nhằm hạn chế các vụ tai nạn thương tâm xuất phát.
Từ nguyên nhân người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sau khi sử dụng rượu bia.
Các đội tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Công an tỉnh vừa tổ chức đợt ra quân.
Nhằm xử lý lỗi vi phạm.
Khi nồng độ cồn tham gia giao thông.
Đợt cao điểm này tập trung tại.
Các đoạn đường ra vào nội thành Quy Nhơn.
Và dọc các tuyến quốc lộ.
A, 19 và 19C.
Kéo dài từ nay đến đầu tháng 11.
Và chỉ tạm chấm dứt.
Nếu tình hình tai nạn giao thông thực sự có chuyển biến.
Đợt cao điểm nhằm góp phần.
Nâng cao nhận thức của người điều khiển phương tiện.
Về tác hại của việc sử dụng bia rượu quá mức.
Khi tham gia giao thông.
Chỉ cần dạo quanh các khu vực cổng trường.
Vào thời điểm tan học, chúng ta.
Không khó bắt gặp những hình ảnh của các cô cậu học sinh.
Điều khiển các loại xe mô tô.
Xe gắn máy phân khối lớn.
Đáng chú ý là không những học sinh trung học.
Phổ thông điều khiển xe mô tô.
Xe phân khối lớn đến trường mà hiện nay.
Thì nhiều học sinh trung học cơ sở.
Với cái tuổi từ 13 đến 16.
Các em cũng vô tư điều khiển.
Xe mô tô, xe gắn máy đến trường.
Thậm chí là ra về thì còn đua nghịch.
Lạng lách đánh võng gây nên tình trạng.
Mất an toàn giao thông. Sau đây thì mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Sơn Tây.
Của tỉnh Quảng Ngãi.
Những học sinh trung học cơ sở.
Đến trường bằng xe máy phân khối lớn.
Mặc dù thể trạng còn nhỏ.
Ngồi trên xe máy chống chân chưa tới đất.
Nhưng điều khiển xe máy phóng nhanh vượt ẩu.
Ở xã Sơn Dung.
Và một số xã khác ở huyện Sơn Tây.
Ban giám hiệu nhà trường, phụ huynh.
Vẫn coi việc điều khiển xe máy đến trường.
Là chuyện bình thường.
Cháu đi xe máy tới trường là sai.
Do nhà xa.
Cha mẹ cho đi xe.
Đi xe đạp không được.
Đi bộ cũng không được.
Đến giờ tan trường.
Ở các cổng trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông.
Hoặc các chỗ gửi xe.
Các loại xe mô tô, xe máy của học sinh.
Dựng nối đuôi nhau.
Còn trước cổng trường trung học cơ sở Sơn Dung.
Hàng dài xe mô tô, xe máy để dọc bên đường.
Tình trạng này gây ảnh hưởng trật tự giao thông.
Nguy hiểm an toàn tính mạng.
Học sinh nhỏ tuổi.
Điều khiển xe phân khối lớn vẫn không.
Được nhà trường trung học cơ sở Sơn Dung.
Ngăn chặn xử lý học sinh.
Các em học sinh ở các trường.
Điều khiển xe mô tô, xe máy.
Còn khá nhiều phổ biến.
Bên cạnh đó, đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động.
Công an huyện Sơn Tây.
Đã tăng cường tuyên truyền.
Ở các trường học và các thôn.
Xóm, ở xã.
Và xử lý nghiêm các trường hợp.
Các em học sinh và người dân.
Trên địa phương xã, huyện vi phạm.
Luật giao thông đường bộ.
Việc đua đòi bắt chước.
Muốn thể hiện cùng với sự chiều chuộng con.
Của phụ huynh học sinh.
Là những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng thanh thiếu niên.
Đi xe gây mất an toàn giao thông hiện nay.
Vào năm học mới chưa được bao lâu.
Nhưng tình trạng học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông ở địa phương này.
Đi xe máy đến trường.
Và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Càng phổ biến phức tạp hơn.
Đầu năm học mới, trường Trung học phổ thông.
Đinh Tiên Hoàng, huyện Sơn Tây.
Đã tổ chức tuyên truyền cho học sinh ký cam kết.
Chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Đặc biệt là không điều khiển xe mô tô.
Xe máy phân khối lớn đến trường.
Đối với những em mà.
Sau khi đã nghe.
Các đồng chí báo cáo viên.
Báo cáo về cái vấn đề an toàn giao thông.
Như là sau khi các em mà.
Đã ký cam kết với nhà trường rồi.
Vẫn vi phạm.
Thì việc thứ nhất là.
Làm việc với các em học sinh.
Viết bản tường trình.
Và công kết.
Không vi phạm.
Thứ hai là nhà trường mời.
Phụ huynh phối hợp với phụ huynh.
Để giáo dục các em.
Để các em biết được là cái việc làm của các em.
Chưa thực hiện tốt.
Nội quy quy chế nhà trường.
Với hàng loạt vi phạm của học sinh.
Khi đi xe máy đến trường.
Thì nguy cơ tai nạn giao thông đe dọa trực tiếp.
Đến tính mạng của chính các em.
Và người đi đường luôn thường trực.
Nhà trường và lực lượng cảnh sát.
Giao thông dù có quyết liệt.
Nghiêm khắc xử lý.
Thì cũng rất khó ngăn chặn được chuyện.
Học sinh đi xe máy đến trường.
Nếu như thiếu đi sự giáo dục.
Từ các bậc phụ huynh.
Mà việc trước mắt là không giao xe máy.
Cho các em đến trường.
Hơn 350 cán bộ.
Giáo viên và học sinh.
Trường Trung học cơ sở Thanh Thủy.
Huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Vừa đưa các hội viên.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Truyền đạt những kiến thức cơ bản về an toàn giao thông.
Buổi tuyên truyền đã giúp cán bộ giáo viên.
Các em học sinh nâng cao nhận thức về luật giao thông đường bộ.
Từ đó chấp hành nghiêm các quy định.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại buổi tuyên truyền, hơn 20 suất quà.
Mũ bảo hiểm cũng đã được các hội viên.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hà Nam. Thưa mọi người ạ.
Trao tặng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn học.